Nắng nóng những ngày qua đã gây xáo trộn cuộc sống của nhiều người dân ở khu vực miền Trung.
Tại Quảng Ngãi, nắng nóng đã khiến cho nhiều bệnh nhân là trẻ em phải nhập viện và gia tăng bệnh tay chân miệng ở trẻ em.
Sau khi nhập viện 3 ngày, con chị Cao Thị Khánh Ly đang được các bác sĩ khoa bệnh nhiệt đới điều trị tích cực bệnh tay chân miệng.
Nhập viện trong tình trạng nhiều vết đỏ ở lòng bàn chân, miệng và tay, cùng biểu hiện triệu chứng viêm cơ tim, viêm não.
Con chị Ly đã được tiêm huyết thanh cùng chỉ định điều trị của bác sĩ.
Hiện sức khỏe con chị đã có tiến triển tốt sau 3 ngày điều trị. Bác sĩ khám thì thấy triệu chứng thì cũng hơi nặng, thì bảo cho nhập viện. Thì em nhập viện này 2 hôm nay theo dõi thì do bé ăn không được á, cho nên bác sĩ cho truyền dịch.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi, trung bình mỗi ngày có từ 5 đến 10 ca nhập viện.
Trong đó chủ yếu là bệnh tay chân miệng và tiêu chảy.
Hiện bệnh viện đang điều trị cho 200 bệnh nhi tại khoa bệnh nhiệt đới và nhi tổng hợp.
Theo thống kê, số bệnh nhi nhập viện cao hơn so với cùng kỳ năm ngoái.

hiện bệnh viện sản nhi quảng ngãi trung bình mỗi ngày có từ năm đến mười tháng
Chỉ bệnh tay chân miệng ở trẻ em, số ca bệnh liên quan đến mùa nắng nóng cũng tăng cao như tiêu chảy, viêm.
tại bệnh viện sản nhi quảng ngãi trung bình mỗi ngày có từ năm đến mười tháng